Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA cho biết, nhà lãnh đạo Kim Jong Un đã bày tỏ quyết tâm thực hiện các thỏa thuận đạt được.
Tại hội nghị thượng đỉnh hồi tháng trước với Tổng thống Nga Vladimir Putin, khi ông gặp Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov.
Quan chức đang tiến hành chuyến thăm Triều Tiên trong 2 ngày.
KCNA cho biết thêm ông Kim Jong Un và ông Lavrov đã thảo luận các biện pháp tăng cường hợp tác.
Nhằm ứng phó tích cực với các vấn đề khu vực và toàn cầu.
Đồng thời, ông Lavrov đã chuyển lời chào của Tổng thống Nga Vladimir Putin tới ông Kim Jong Un.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên cũng đã cam kết xây dựng mối quan hệ hướng tới tương lai và sâu rộng với Nga trong cuộc gặp Ngoại trưởng Nga.
KCNA thông báo, Ngoại trưởng Triều Tiên Choe Son-hui và ông Lavrov đã ký kết kế hoạch trao đổi song phương trong năm 2024.
Khi hai bên tổ chức các cuộc thảo luận và tìm cách mở rộng hợp tác về chính trị, kinh tế, khoa học và công nghệ.